Tại buổi tiếp, đồng chí Diosdado Cabello, Phó Chủ tịch thứ nhất Đảng Xã hội Chủ nghĩa Thống nhất Venezuela, đang ở thăm và làm việc tại Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định chủ trương nhất quán của Đảng, Nhà nước Việt Nam trong việc ủng hộ tiến trình dân chủ hợp hiến tại Venezuela.
Mong muốn các lực lượng chính trị Venezuela đối thoại tìm giải pháp lâu dài trên cơ sở hiến pháp, tin tưởng nhân dân Venezuela anh em sẽ thực hiện thành công di huấn của cố Tổng thống Hugo Chavez.
Vượt qua khó khăn, thử thách, ổn định tình hình để phát triển đất nước Venezuela thịnh vượng và phồn vinh.
Đồng chí Diosdado Cabello thông báo với đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân một số nét lớn về tình hình Venezuela.
Đồng chí khẳng định, dưới sự lãnh đạo của Đảng, xã hội chủ nghĩa thống nhất nhân dân, Venezuela sẽ vượt qua mọi khó khăn thử thách, từng bước làm thất bại âm mưu gây bất ổn đất nước.